hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hồ Văn Cường. Cô bé còn tiết lộ, em trai nuôi đã nhờ mình làm điều ý nghĩa cho mẹ trước khi rời đi. Chi tiết ra sao, xin mời quý vị cùng theo dõi. Trước những ồn ào không đáng có giữa mẹ nuôi Phi Nhung và em trai nuôi Hồ Văn Cường xảy ra đã lâu.
Mới đây, con gái nuôi của Phi Nhung là Quỳnh Trang đã có những chia sẻ về thái độ của các anh em khác trong nhà với chuyện của Hồ Văn Cường.
Cô bé còn tiết lộ em trai nuôi đã nhờ mình làm điều ý nghĩa cho mẹ trước khi rời đi.
Được biết, việc đưa Quỳnh Trang cùng các con gái đến với Thúy Nga Paris by Night là một trong những mong muốn của mẹ Phi Nhung.
Nhưng lần này đứng trên sân khấu không còn mẹ, cô bé cảm thấy rất xót xa và tiếc nuối vì đây là tâm nguyện của mẹ từ lúc mẹ sinh thời.
Tất cả mọi người đều mong muốn có thể được đứng trên sân khấu cùng Phi Nhung, có mặt cô.
Đến khi được đi diễn tại Thúy Nga Paris by Night lại trong hoàn cảnh khác, không thể không chạnh lòng.
Tuy nhiên, đây cũng là sự ưu ái lớn của trung tâm dành cho Phi Nhung và Quỳnh Trang.
Chúng em đã phải cố gắng hết mình để đâu đó mẹ có thể thấy được và mẹ vui, hạnh phúc vì tâm nguyện của mẹ được hoàn thành.
Khi được đề cập đến việc Phi Nhung ra đi lại có rất nhiều scandal, điều tiếng không hay, Quỳnh Trang cũng thẳng thắn chia sẻ.
Ảnh hưởng tinh thần đương nhiên là có.
Vì chúng em biết những tin đồn đó hoàn toàn đơm đặt, không có.
Trong lòng em rất buồn vì dù gì người cũng nằm xuống, nhưng vẫn có một số người, một số trang thông tin đưa tin sai lệch khiến mẹ ra đi không yên lòng và nhẹ nhõm được.
Đôi khi em cũng cảm thấy bức xúc, nhưng mẹ luôn dặn chúng em khi đối mặt với những chuyện như vậy phải nhịn.
Và những lúc bức xúc cũng không nên lên tiếng, vì biết đâu khi lên tiếng, biết đâu sẽ có những từ ngữ không đẹp.
Khoảng thời gian đó khi đọc được những thông tin tiêu cực về mẹ.
Em đã cất điện thoại không đọc tiếp nữa, chỉ toàn tâm toàn ý lo hậu sự cho mẹ và lo cho các em.
Sắp tới các em lại mồ côi mẹ một lần nữa.
Với tư cách là con nuôi của mẹ, đứa con lớn nhất tại Việt Nam, sắp tới nếu các em cần hỗ trợ, em nhất định sẽ hỗ trợ và lo lắng cho các em.
Được biết khi còn sinh thời, Phi Nhung thương Cường rất nhiều và Cường cũng vậy.
Cường từng tâm sự với các anh chị là Cường thương mẹ như mẹ ruột của mình.
Nên khi xảy ra những chuyện không hay như vậy, ai cũng thấy rất đáng tiếc.
Vì tất cả đều từ tình thương mà ra.
Khi ca sĩ Phi Nhung và Cường trải qua nhiều chuyện, bị tác động bởi nhiều thứ xung quanh.
Nhưng tình cảm của Hồ Văn Cường dành cho Phi Nhung trước giờ đều chưa từng thay đổi.
Dĩ nhiên là để dẫn đến những hiểu nhầm không đáng có như bây giờ, có đúng cũng sẽ có sai.
Nếu có thể, Phi Nhung cũng rất muốn bảo vệ Cường và không muốn có những thông tin sai lệch nào đến với Cường nữa.
Có lời chỉ trích cho rằng dù các con của Phi Nhung có ở riêng, nhưng vẫn có mặt trong buổi lễ cúng của mẹ.
Tuy nhiên, mọi người không hề thấy Hồ Văn Cường trong các lễ cúng thất.
Vậy nhưng không ai biết rằng vì những lý do cá nhân mà cậu bé đã không thể tới dự được.
Trước khi cùng gia đình chuyển ra ngoài sống riêng, Hồ Văn Cường đã từng nhờ chị nuôi Quỳnh Trang.
Bây giờ em không cùng nhà với mọi người. Mỗi lần chị qua nhà thì giúp em thắp cho mẹ cây nhang.
Em cảm nhận được sự đau buồn của Cường trong lời nói và em nghĩ đó là lòng tôn trọng của Cường dành cho mẹ.
Mỗi lần em qua, em vẫn giúp Cường thắp nhang và Cường cũng cảm kích điều đó.
Em nghĩ mọi người đừng trách nhiều quá với một cậu bé.
Nhiều khi bé Cường làm những chuyện trong âm thầm, em cũng ít muốn công khai hay thể hiện ra ngoài.
Em nghĩ Cường còn nhỏ, còn rất nhiều thiếu sót, nhiều điều cũng cần người thân góp ý và dạy dỗ thêm.
Em nghĩ rằng mọi người đừng quá khắt khe với Cường, mẹ Nhung cũng không mong muốn điều đó.
Chị cả Quỳnh Trang chia sẻ.
Trước những lùm xùm gay gắt mà dư luận hướng về Hồ Văn Cường cũng như mẹ nuôi Phi Nhung.
Các đứa con vẫn luôn làm theo những gì mẹ dặn.
Đôi khi các em còn nhỏ, tính cách lại khác nhau, nên khi thấy mẹ bị công kích như vậy, các em cũng rất xót.
Trong lúc kiềm chế không được, cũng có một số em ghi trạng thái lên mạng xã hội.
May mắn những bài đăng đó của các em với những từ ngữ còn trong khuôn phép, không có từ nào quá lên hay vô lễ.
Sau khi mẹ mất, các chị em trong nhà đều an ủi và động viên nhau.
Mới hôm qua, ba chị em Quỳnh Trang cùng đi Hà Nội với nhau để hiểu nhau nhiều hơn.
Cũng là hoàn thành tâm nguyện của mẹ Phi Nhung.
Những đứa con tự chăm sóc quan tâm lẫn nhau.
Là chị cả của gia đình nên Quỳnh Trang có chuyện gì cũng phải nhường nhịn, yêu thương, chăm sóc cho các em.
Phi Nhung là người nâng đỡ cho các em đi hát, đỡ đầu rất nhiều.
Ai cũng biết trong nghề này sẽ phải có người đỡ đầu.
Thế nên khi nghe tin nữ ca sĩ qua đời, có lẽ đó là sự mất mát quá lớn đối với các em.
Phi Nhung không chỉ là mẹ, mà còn là thầy, là bạn của những đứa con.
Suốt cuộc đời mình, Phi Nhung cũng đã yêu thương.
Chăm sóc, bảo vệ và dạy các bạn ấy mọi thứ, cách làm người và cả cách làm nghề.
Thế nên khi nữ ca sĩ ra đi trong tình cảnh đột ngột như vậy.
Các thành viên trong gia đình cảm thấy rất hụt hẫng và bàng hoàng.
Ngay buổi trưa hôm ấy, nhận được thông tin mẹ mất, Quỳnh Trang như trên trời rơi xuống.
Không thể tin được vì trước đó tình hình của mẹ đã khả quan hơn.
Lúc đó cô bé cứ hy vọng, ngày nào cũng cầu nguyện cho mẹ sớm khỏe lại.
Phải qua vài ngày sau đó, cô mới đối diện được.
Mấy ngày liên tiếp Quỳnh Trang đều không ngủ được.
Các khán giả của mẹ cũng nhắn tin, an ủi chia sẻ với em.
Dẫu biết đó là tình cảm rất lớn, không chỉ Quỳnh Trang.
Với những khán giả yêu thương Phi Nhung, đây chính là sự mất mát rất lớn.
Sau này mỗi lần lên sân khấu, không thể nào các con nuôi Phi Nhung không bồi hồi được.
Mong rằng lúc đó ai cũng sẽ giữ được bình tĩnh để hoàn thành phần trình diễn của mình.
Chúng em vẫn luôn biết ơn mẹ, đền ơn mẹ qua những lời ca tiếng hát.
Qua những việc làm có ích cho xã hội và cho mọi người.
Thật sự rất đau lòng.
Những đứa em nhỏ khi biết thông tin mẹ mất, đến những ngày cúng thất.
Các em sẽ mặc đồ lam và quấn khăn tang trắng quỳ trước di ảnh của mẹ.
Kêu các em thì các em cứ làm, chứ các em không hiểu sự ra đi lần này của mẹ là mãi mãi.
Các em không biết sẽ không còn ai dỗ các em ngủ, hát cho các em nghe.
Có những bé hỏi Quỳnh Trang rằng.
Sao lần này mẹ đi hát lâu về quá, khi nào mẹ mới về?
Những lần đó thật sự rất nhói lòng, không biết phải trả lời các bé thế nào.
Quỳnh Trang chỉ biết ôm và dỗ dành các bé.
Trước khi buổi lưu diễn tại Paris bắt đầu.
Quỳnh Trang bồi hồi nhớ lại những khoảnh khắc đã từng gắn bó với Phi Nhung.
Em nhớ nhất ở mẹ là mẹ là người sống quá chân thành với mọi người.
Sống quá tình cảm, kể cả những người mẹ mới quen biết.
Mẹ rất chân thành, tình cảm, thế nên khi mẹ mất, mọi người đều nhắc đến mẹ qua cách như thế.
Em cũng khá bất ngờ vì làm sao mẹ có thể dành sự chân thành thật lòng của mình với từng người như vậy.
Khi em nghe, em cảm phục mẹ vô cùng.
Tang lễ của mẹ nhiều người đến tâm sự, chia sẻ về kỷ niệm đẹp của họ.
Em càng phục mẹ vô cùng.
Tiếc vì sắp tới không còn nghe tiếng của mẹ, nghe giọng hát của mẹ, không được mẹ chỉ dạy thêm.
Những gì em học được từ mẹ mới chỉ có một ít.
Em cũng thấy mẹ chưa từng giận ai hết.
Em rất quý tình cảm chân thành, tình cảm chân thật của mẹ với mọi người.
Thưa quý vị, có thể nói không chỉ với gia đình Phi Nhung.
Mà với tất cả những ai từng yêu quý nữ ca sĩ.
Thì trước sự ra đi đột ngột này đều là mất mát to lớn.
Hơn ai hết, những đứa con nuôi của nữ ca sĩ đều không mong muốn rằng.
Bố dìu dư luận hướng về người mẹ đã khuất và đứa con trai rất hiểu chuyện Hồ Văn Cường.
Hy vọng rằng mọi người biết cảm thông và yêu thương nhau nhiều hơn nữa.
Biết đặt vị trí của mình và người khác để không còn những hiểu nhầm không đáng có xảy ra.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.